Trong khi Quốc hội thảo luận về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
Tình hình thực hiện những tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Thì qua theo dõi, cử tri cả nước đã có những đánh giá xác đáng về phiên thảo luận này.
Chúng tôi thấy rằng các cái phát biểu và báo cáo của Chính phủ đấy về cái tình hình kinh tế xã hội năm 2019.
Thì cái đánh giá đó chúng tôi hoàn toàn nhất trí.
Có thể nói là năm qua đấy là chúng ta đã đạt được những cái thành tựu rất tốt.
Mặc dù trong cái hoàn cảnh có nhiều cái đặc điểm khó khăn như là về thời tiết.
Rồi vấn đề mưa bão, rồi ngập lụt ở trong miền Nam chẳng hạn.
Tuy nhiên là với các cái biện pháp, giải pháp của chính phủ đấy là đã làm được rất tốt về các mặt.
Nền kinh tế của chúng ta có thể nói đánh giá là vẫn được giữ vững, vẫn được ổn định.
Từng bước đã có những cái phát triển.
Thế thì chúng tôi rất là cử tri chúng tôi rất là quan tâm về vấn đề cái việc phát triển kinh tế của chính phủ rồi của các cấp các ngành.
Đặc biệt là sau cái hậu Covid 19 thì hiện nay tình hình kinh tế nó tuy nhiên nó cũng có những cái khó khăn.
Nhưng mà theo chúng tôi được biết thì cái hướng của chính phủ rồi của các cấp các ngành.
Cũng đã hết sức là cố gắng, bên cạnh là cái việc mà phòng chống dịch bệnh thì chúng ta vẫn tiếp tục.
Triển khai cái phát triển kinh tế.
Nhưng mà ý kiến của cử tri thì cũng hết sức mong muốn rằng là dù là phát triển kinh tế như thế nào cho nó.
Nhưng mà vẫn phải quan tâm đến vấn đề là chống dịch Covid.
Làm sao đảm bảo cho nó ổn định cái đời sống của nhân dân.
Việt Nam đã có nhiều kinh nghiệm trong cái việc mà phát triển kinh tế.
Nhưng sau đợt này thì chúng ta sẽ rút ra thật nhiều kinh nghiệm nữa để phát triển kinh tế vững mạnh hơn.
Và chúng tôi cũng rất mong rằng tất cả người Việt Nam.
Ta hãy nên ủng hộ các doanh nghiệp và ủng hộ và nên dùng hàng Việt Nam.
Đấy là việc ủng hộ doanh nghiệp và là xây dựng đất nước.
Tôi mong muốn làm sao sau cái dịch bệnh Covid này thì tất cả trung ương chú trọng và đầu tư cho thành phố Đà Nẵng.
Để cho mọi người phát triển, nhất là về ngành thủy sản của Đà Nẵng chúng ta.
Và mọi người dân cũng trong cả nước để cho cuộc sống ngày càng phát triển tốt đẹp hơn.
Mong muốn làm sao sau cái dịch bệnh Covid này thì tất cả trung ương.
Chú trọng và đầu tư cho thành phố Đà Nẵng để cho mọi người phát triển.
Nhất là về ngành thủy sản của Đà Nẵng chúng ta.
Và mọi người dân cũng trong cả nước để cho cuộc sống ngày càng phát triển tốt đẹp hơn.
Tôi thấy là chính phủ cũng đã thực hiện rất là quyết liệt và kịp thời, được nhân dân đồng tình.
đó là cái nghị quyết bốn mươi hai của chính phủ về gói hỗ trợ sáu mươi hai tỷ

62.000 tỷ. Mà không chỉ có người dân yếu thế được hưởng cái gói hỗ trợ này.
Mà các cái doanh nghiệp cũng có những cái gói hỗ trợ mà tôi thấy rằng đó là chính phủ đã mở cửa.
Vấn đề ở đây là chúng ta phát triển một cách rất là bền vững.
Trong cái đấu tranh phòng chống tham nhũng thì thấy rằng là Đảng và Nhà nước rất quan tâm, rất chú ý rồi.
Cái quan trọng mà cử tri quan tâm đến là cái thu hồi các cái tài sản bị thất thoát.
Và cũng như là làm sao để cho cái cuộc đấu tranh chống tham nhũng này nó liên tục và nó mạnh hơn nữa.
Và đảm bảo cho cái lòng tin của quần chúng nhân dân.
Của cử tri nó mạnh hơn, tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước.